Trong khuôn khổ Festival Huế 2018, lễ hội trình diễn áo dài với chủ đề Huế vàng son đã diễn ra tại sân khấu Bia Quốc học thành phố Huế.
Lễ hội đã để lại nhiều cảm xúc ấn tượng đối với du khách và niềm tự hào của người dân xứ Huế, tạo nên một dấu ấn độc đáo tại kỳ festival lần thứ 10 năm nay.
Chương trình lễ hội áo dài năm nay hội tụ các nhà thiết kế áo dài nổi tiếng cả nước với hơn 400 mẫu áo dài tinh tế.
Cùng sự trình diễn của các hoa hậu, người mẫu đến từ ba miền đất nước. Đây là một trong những chương trình chính của Festival Huế 2000.
Ý tưởng từ chọn chủ đề Huế vàng son bởi vì tôi là người Huế và tôi nghĩ tôi hiểu được văn hóa con người cũng như nét đẹp của thành phố Huế. Chính vì vậy nên tôi muốn là đem hình ảnh của Huế, văn hóa Huế để giới thiệu đến du khách trong nước và quốc tế khi đến với Huế tham dự lễ hội Festival năm nay. Và bên cạnh đó tôi cũng mong muốn là quảng bá hình ảnh áo dài quốc phục nước Việt đến với du khách đến Việt Nam.
Xuyên suốt chương trình Huế Vàng Son đưa khán giả quay ngược thời gian để tìm hiểu lịch sử hình thành và phát triển của tà áo dài Việt Nam nói chung và áo dài truyền thống Huế nói riêng.
Các bộ sưu tập mang phong cách và ý tưởng thiết kế riêng của từng nhà thiết kế, nhưng thể hiện được sự hòa quyện, gắn kết giữa thời trang và văn hóa.
Nhiều bộ sưu tập đã thể hiện được điểm.
Nhấn chính của chương trình Áo dài Festival Huế 2018 là tập trung thiết kế các họa tiết, hoa văn về cung đình Huế.
Lễ hội trình diễn áo dài Huế Vàng Son có những điểm khác là tạo thêm những sắc màu mới lạ cho chương trình từ những họa tiết, hoa văn thiết kế.
Bên cạnh đó, cũng có những trang phục áo dài được kết bằng hoa tươi, tạo nên những sắc màu riêng.
Chương trình đã dẫn dắt người xem từ cung bậc cảm xúc này qua cung bậc cảm xúc khác trong cách dàn dựng nghệ thuật áo dài.
múa và hiệu ứng âm thanh.